Nhằm giúp các nhà lịch sử có thể tái lập lại kiến trúc chùa Một Cột một cách chính xác nguyên bản.
Giúp cho người xem có cơ hội được chiêm ngưỡng công trình này một cách sinh động nhất.
Mới đây tại Hà Nội, buổi tọa đàm Bước vào lịch sử, Chùa Một Cột và công nghệ thực tế ảo đã được tổ chức.
Người tham dự chương trình được đeo kính trải nghiệm công nghệ thực tế ảo.
Bước đi và chiêm ngưỡng trong không gian kiến trúc lộng lẫy của chùa Một Cột.
Sau 3 năm nghiên cứu và áp dụng, dựa trên các yếu tố nghiên cứu, khảo cổ, văn bia.
Cùng mối tương quan trong cùng giai đoạn lịch sử, kiến trúc, tôn giáo của các nước trong khu vực Đông Nam Á và Đông Á.
Nhóm các nhà nghiên cứu trẻ như Đinh Anh Tuấn, họa sĩ Trần Thanh Tùng, tiến sĩ Hán Nôm Trần Trọng Dương.
Đã đưa sản phẩm thực tế ảo Diên Hựu ra mắt công chúng.
Với công nghệ thực tế ảo Diên Hựu, những người tham gia đều có thể đeo kính để dạo chơi và khám phá.
Trong không gian linh thiêng, hào hoa của ngôi chùa Việt gần tròn nghìn tuổi.
Cũng từ đây, chúng ta có thể hy vọng xa hơn về việc phục dựng.
Xây cất lại những công trình kiến trúc cổ đỉnh cao khác tại Việt Nam, mang giá trị lịch sử của dân tộc.